Chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này.
Và như thường lệ, mở đầu chương trình sẽ là những thông tin đối ngoại nổi bật đã diễn ra trong tuần qua.
Tiên cao nhất trong thời điểm dịch vẫn đang có những diễn biến phức tạp tại nhiều nơi trên thế giới. Trong thời gian qua, các cơ quan chức năng Việt Nam đã phối hợp thực hiện nhiều chuyến bay.
Để đưa người Việt Nam từ Hoa Kỳ, Nga, Tây Ban Nha, Thái Lan, Philippines, Nhật Bản.
Về nước trong nỗ lực bảo hộ công dân trước tình hình phức tạp của dịch bệnh.
Các chuyến bay hiện ưu tiên các đối tượng cần hỗ trợ sớm như trẻ em dưới 18 tuổi.
Người già, người gặp khó khăn khi ở nước ngoài.
Hiện nguyện vọng và nhu cầu trở về Việt Nam còn cao.
Đặc biệt khi tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước đã được kiểm soát.
Tuy nhiên, các hãng hàng không vẫn đang hoạt động hạn chế do dịch bệnh.
Các hành khách sau khi đáp tại Việt Nam đều được xét nghiệm, kiểm tra sức khỏe, cách ly theo quy định.
Công tác đón tiếp, phục vụ hành khách từ mặt đất đến trên không của chuyến bay.
Được tuân thủ nghiêm ngặt các quy định phòng chống dịch bệnh.
Hành khách đều được đo thân nhiệt, kiểm tra phỏng vấn tình trạng sức khỏe trước khi lên máy bay.
Và phải sử dụng khẩu trang trong suốt hành trình.
Tất cả các thành viên phi hành đoàn được bảo hộ y tế toàn thân.
Tàu bay được khử trùng toàn bộ buồng lái và khoang hành khách trước khi tiếp tục khai thác. Và để quý vị và các bạn có thêm thông tin về vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, ông Tô Anh Dũng. Mời quý vị cùng theo dõi. Cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân. Vâng, có lẽ là đại dịch Covid-19 thì đặt ra yêu cầu.
Đối với công tác bảo hộ công dân ở một mức độ quy mô chưa từng có trong lịch sử của ngành ngoại giao. Vậy thì trong bối cảnh đó, đâu sẽ là khó khăn lớn nhất đối với công tác bảo hộ công dân, thưa ông? Bảo hộ công dân đợt này thì nó rất là khác.
Đợt bảo hộ công dân khác như là chị vừa nói. Cái lý do thứ nhất là cũng là đây là một cái đại dịch mà lần đầu tiên xảy ra, cũng như là cái mức độ lây lan cũng như là nguy hiểm hay là diễn biến nó quá nhanh như vậy thì làm cho là nó tác động đến mọi mặt các cái đời sống xã hội rồi sức khỏe cộng đồng người dân ở trên thế giới. Và chính vì thế mà công tác bảo hộ công dân của chúng ta cũng có rất là nhiều những cái khó khăn, phức tạp.
Nó xảy ra các cái tình trạng như là mắc kẹt ở các sân bay, rồi là các nước là đóng cửa biên giới.
Rồi là triển khai thực hiện các biện pháp như là ngăn cấm các thị thực người ra vào.
Ra là bà con ta cũng bị những cái khó khăn nhất định.
Rồi là những cái điều kiện y tế của các nước nó cũng khác nhau.
Đấy và.
Khi mà dịch bệnh nó diễn biến quá nhanh và đối với các nước đó thì người ta cũng phải tập trung.
Để mà lo chống đỡ rồi cứu hộ cho bản thân người dân các nước đó.
Thì đương nhiên là chúng ta cũng làm việc với các nước để họ cũng hỗ trợ y tế cho cộng đồng người dân của chúng ta.
Thế nhưng mà nó cũng có những cái khó khăn nhất định.
Cái Covid này thì nó vô hình và cái mức độ lây lan thì nó hết sức là.
Nguy hiểm và nhanh chóng.
Do đó mà các cái cán bộ ngoại giao, đặc biệt là các cơ quan đại diện ta nước ngoài.
Thì trong cái bối cảnh dịch bệnh như vậy.
Thì có thể nói là ở trong nước thì các cái cán bộ về y tế.
Rồi quốc phòng, rồi an ninh thì cũng là những cái người mà trong tuyến đầu để mà chống dịch.
Rồi là hỗ trợ cho công dân đồng bào ta.
Thì đối với ở bên ngoài thì có thể nói là các cán bộ.
Các cơ quan đại diện ngoại giao thì cũng là những cái chiến sĩ trên tuyến đầu ở bên ngoài.
Trong cái việc là triển khai cái việc là bảo hộ công dân.
Như chúng tôi vừa nói là ra sân bay, bến cảng, rồi là gặp tiếp xúc, hỗ trợ cho bà con mình.
Rồi là làm việc với các cơ quan chức năng hàng không, rồi chính quyền ở các tỉnh, thành phố.
Để mà tạo.
Có cái điều kiện thuận lợi, phối hợp cơ quan trong nước để đưa bà con chúng ta về.
Và cái nguy cơ lây nhiễm cũng rất là cao.
Thì cũng thưa với chị là trên thực tế thì trong cái thời gian vừa qua thì cũng đã có những cán bộ.
Cơ quan đại diện mình trong cái quá trình làm cái công tác đối ngoại cũng như bảo công dân thì cũng đã có bị nhiễm dương tính với Covid.
Hoặc là những cái cán bộ trong quá trình triển khai thì đã tiếp xúc với những người dương tính và khi về.
Là phải tự cách ly, kể cả là những cái đại sứ hay là trưởng cơ quan đại diện chúng ta.
Thì sau khi mà tiếp xúc làm việc xong thì mới nhận được cái thông tin đó thì cũng đã phải tự ở nhà cách ly.
Đấy cũng rất là may mắn là đến nay thì cũng chưa xảy ra cái trường hợp tử vong nào đối với lại cán bộ của cơ quan đại diện.
Nhưng mà cũng đã có những cái trường hợp tử vong đối với lại các cái người dân trong cái cộng đồng của chúng ta.
Đấy cũng là điều rất là đáng tiếc.
Mặc dù là chúng ta cũng rất là nỗ lực khuyến cáo cũng như là phối hợp với các chính quyền sở tại để mà triển khai hỗ trợ y tế cho bà con trong cộng đồng mình.
Qua tìm hiểu thì chúng tôi được biết là có rất là nhiều công dân Việt Nam thì họ đang có nhu cầu để mua vé máy bay trở về nước.
Thế nhưng mà cũng còn gặp rất là nhiều khó khăn.
Và mặc dù là các cơ quan ngoại giao của Việt Nam cũng đã có những cái sự nỗ lực và cố gắng để hỗ trợ có những cái chuyến bay đưa công dân về nước.
Tuy nhiên là số lượng thì cũng còn khá là hạn chế.
Vậy thì sắp tới thì chúng ta có tăng số lượng và tần suất các chuyến bay như vậy hay không?
Đất nước của chúng ta thì vẫn còn đang phải thực hiện rất là nhiều biện pháp để ngăn chặn cái nguồn lây nhiễm từ bên ngoài.
Đấy, để đảm bảo cho cái sức khỏe, cái đời sống của người dân ở trong nước.
Đấy, thành ra là cái việc mà chúng ta tiếp nhận về thì cũng phải rất là từ từ.
Đấy, chứ cũng không thể là ồ ạt được.
Đấy, cái lý do là cái nguồn lực của chúng ta cũng còn hạn chế và cái điều kiện mà về các cái cách ly rồi là tiếp nhận và hỗ trợ y tế cho cộng đồng thì nó cũng phải có khả năng.
Chứ chúng ta cũng không thể tiếp xúc ồ ạt được.
Nhưng mà trong cái bối cảnh đó thì là chính phủ mới có một cái chủ trương là trước mắt thì là chúng ta đưa những cái máy bay thương mại nhưng mà riêng lẻ tổ chức các chuyến.
Đến những cái nơi mà có đông những cái người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và cần thiết, như tôi đã đề cập là ví dụ như là các trẻ em mà cũng là vị thành niên nên chưa đến cái tuổi mà lại không có bố mẹ chăm sóc, thế rồi học sinh sinh viên mà.
những cái nơi mà có đông những cái người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và cần thiết như tôi đã đề cập

rồi những cái hoàn cảnh như nó bị kẹt nhưng mà hết sức là gọi là đặc biệt khó khăn